Cùng với Bộ Y tế đang tập trung toàn lực giúp đỡ Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi dập dịch COVID-19.
Vinamilk đã nhanh chóng hỗ trợ gần 170.000 các sản phẩm dinh dưỡng cần thiết.
Đến các khu vực cách ly của ba địa phương này.
Ngay trong ngày 31 tháng 7, những chuyến xe đầu tiên của Vinamilk đã chở các sản phẩm đến nơi tiếp nhận.
Để kịp thời tiếp sức cho đội ngũ y bác sĩ, bệnh nhân, người dân trong các khu vực cách ly.
Trong đó có 3 bệnh viện trọng yếu của thành phố Đà Nẵng gồm Bệnh viện C, Bộ Y tế, Bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng.
Đây đều là những bệnh viện lớn của thành phố đang tiếp nhận điều trị cho hàng nghìn bệnh nhân.
Trong điều kiện cách ly khó khăn, rủi ro lây nhiễm cao.
Các y bác sĩ, nhân viên y tế tại đây đang hàng ngày làm việc với áp lực rất lớn.
Để vừa kiểm soát dịch bệnh, vừa chăm sóc bệnh nhân.
Họ đang rất cần sự động viên, quan tâm và hỗ trợ từ cộng đồng để có thêm sức mạnh vượt qua giai đoạn khó khăn này.